Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Đào tạo Bộ Công an.
Năm 2021, Cục Đào tạo đã chủ trì phối hợp với các học viện, trường Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Nghiên cứu xây dựng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân giai đoạn 2021-2030.
Đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Tổng kết thực hiện quyết định số 1229 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án quy hoạch nâng cao năng lực.
Và chất lượng đào tạo của cơ sở đào tạo bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Tham mưu lãnh đạo bộ phê duyệt đề án về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Giai đoạn 2022-2025, điều chỉnh một số nội dung quy định về đối tượng, điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình thủ tục.
Liên quan đến công tác tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2021, đảm bảo phù hợp với tình hình thực tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương chúc mừng những kết quả thành tích mà Cục Đào tạo đạt được trong năm 2021.
Nhất trí với phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2022, Thứ trưởng lưu ý Cục Đào tạo cần nhận thức rõ về những thách thức.
Diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, khu vực, các mối đe dọa an ninh truyền thống, phi truyền thống ảnh hưởng đến nước ta.
Thực tế trên đòi hỏi công tác công an nói chung, công tác giáo dục đào tạo nói riêng phải tích cực chủ động đổi mới.
Cho phù hợp với điều kiện, bối cảnh tình hình mới, phải bám sát yêu cầu thực tiễn, đào tạo những gì mà thực tiễn đòi hỏi.
Bên cạnh đó, đổi mới giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân phải thống nhất, hòa nhập với đổi mới giáo dục quốc dân và quốc tế.
Nhất là trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Tại gia đình các đồng chí nguyên Thứ trưởng Thi Văn Tám, Lâm Văn Thê, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã thắp hương trước anh linh các đồng chí cố Thứ trưởng.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn cũng dành thời gian thăm hỏi, chúc Tết, động viên thân nhân của các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm chúc Tết các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Võ Viết Thanh, Trung tướng Võ Thái Hòa, Thượng tướng Bùi Quang Bền và Thượng tướng Phạm Dũng.
Thăm hỏi động viên các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Bộ Công an đã nghỉ hưu, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ mong muốn các đồng chí tiếp tục dành sự quan tâm đối với lực lượng, phát huy trí tuệ, bản lĩnh, kinh nghiệm để đóng góp nhiều hơn nữa với lực lượng công an nhân dân.
Túy và tổng kết kế hoạch số 486 của Bộ Công an. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương.
Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ năm 2021 là năm diễn ra nhiều sự kiện lớn quan trọng của đất nước.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khắc phục khó khăn, gian khổ và nguy hiểm để.
Phấn đấu hoàn thành các nhiệm vụ được giao, kết quả đấu tranh cho thấy số vụ, số đối tượng.
Tiếp tục tăng so với năm 2020, đã phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn.
Hoạt động liên tuyến liên tỉnh và xuyên quốc gia. Chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy tăng cường lực lượng phương tiện tiến hành công tác đấu tranh với tội phạm ma túy theo.
Ba lớp, điều tra cơ bản theo 5 lĩnh vực với cơ chế trao đổi theo ba cấp công an. Đây là tư duy.
Mới tạo bước đột phá, đổi mới căn bản trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, bước đầu đạt hiệu quả rất.
Tốt trong công tác phòng chống ma túy. Nhấn mạnh nhiệm vụ sắp tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Đề nghị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bám sát vào chỉ đạo chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Của Ban chỉ đạo phòng chống ma túy quốc gia, những nhiệm vụ kết luận của đồng chí Bộ trưởng.
Lãnh đạo bộ đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đánh giá kỹ chất lượng dự báo.
Tình hình tội phạm ma túy, công tác quản lý người nghiện ma túy, đồng thời Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Cũng đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục tăng cường hợp tác với Interpol.
Kết hợp mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới và các nước liên quan.
Dự hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao những đóng góp.
Quan trọng của đơn vị trong thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân trong năm vừa qua.
Đảng ủy, lãnh đạo cục đã phát huy tốt vai trò trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, người đứng đầu đơn vị.
Thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất.
Hoàn thành tốt chương trình công tác năm đã đề ra.
Năm 2021, công tác nghiên cứu chiến lược đã vượt chỉ tiêu nhiệm vụ kế hoạch đề ra với 5 chuyên đề.
Tham mưu Bộ Công an báo cáo Ban Chấp hành Trung ương, Chính phủ, hoạt động nghiên cứu khoa học.
Lý luận, lịch sử từng bước được chú trọng hơn.
Nhiều vấn đề lớn từ thực tiễn được tổ chức tổng kết.
Nhiều chương trình khoa học cấp bộ trọng điểm được triển khai thực hiện.
Đặc biệt, công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động nghiên cứu khoa học có chủ động.
Đổi mới, quyết liệt, tạo chuyển biến tích cực.
Sản phẩm khoa học được nghiệm thu đạt nhiều kết quả xuất sắc.
Có tính ứng dụng cao vào nhu cầu cấp thiết của thực tiễn công tác công an.
Dự báo những diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, khu vực và trong nước sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an phải là đơn vị tiên phong.
Đổi mới toàn diện phương thức, biện pháp làm việc nhằm phục vụ yêu cầu hiện đại hóa của cả lực lượng công an.
Nghiên cứu đề xuất xây dựng cơ sở về dữ liệu nghiệp vụ, cơ sở dữ liệu về các công trình nghiên cứu khoa học.
Nghiên cứu lý luận công an, hiện đại hóa thông tin khoa học, thư viện nghiệp vụ trên cơ sở ứng dụng công nghệ số tiên tiến.
Phục vụ hiệu quả công tác nghiên cứu, tham mưu lãnh đạo chỉ huy trong công an nhân dân.
Trong công tác nghiên cứu lý luận cần ưu tiên những vấn đề mới, vấn đề khó, vấn đề mang tính đặc thù.
Đặc biệt, đặc biệt ưu tiên các lĩnh vực gồm công nghệ thông tin, công nghiệp an ninh, kỹ thuật nghiệp vụ, điều tra, quản lý nhà nước vì an ninh.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, trong công tác lãnh đạo chỉ huy cần tiếp tục thực hiện tốt nguyên tắc tập trung dân chủ.
Khách quan, công khai, minh bạch, môi trường làm việc đoàn kết, thống nhất, phát huy vai trò trách nhiệm nêu gương của cấp ủy, nhất là người đứng đầu.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, tự thanh tra, tự kiểm tra để kịp thời phát hiện những hạn chế.
Đồng thời tiếp tục xây dựng, phát triển đội ngũ cán bộ làm công tác nghiên cứu khoa học, chiến lược ngang tầm nhiệm vụ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng phổ biến giáo dục pháp luật cho chủ thể và cán bộ trực tiếp thực hiện phổ biến giáo dục pháp luật.
Tại hội nghị, các cán bộ làm công tác pháp chế tại các đơn vị thuộc cơ quan bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân, công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã được nghe các báo cáo viên pháp luật trung ương thuộc Bộ Công an và Bộ Tư pháp trình bày 4 chuyên đề về quy định của pháp luật.
Nội dung cơ bản, kỹ năng phổ biến giáo dục pháp luật cho người bị áp dụng biện pháp giáo dục tại xã, phường, thị trấn.
Người đang chấp hành hình phạt cải tạo không giam giữ, người bị quản chế, người bị phạt tù được hưởng án treo, người được hoãn chấp hành án phạt tù.
Những kỹ năng nghiệp vụ cơ bản về quản lý giáo dục người thuộc nhóm đối tượng trên.
Thông qua đó củng cố, kiện toàn, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ chiến sĩ làm công tác pháp chế.
Góp phần quan trọng trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.